Theo nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2020 về giải pháp thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư được giao cân đối thêm 1.000 tỷ đồng cho Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Và bổ sung 2.000 tỷ đồng cho 4 ngân hàng thương mại để hỗ trợ cho vay nhà ở xã hội.
Bên cạnh đó, Bộ Xây dựng có trách nhiệm nghiên cứu, đề xuất sửa đổi, bổ sung một số nội dung bất cập.
Tại Nghị định số 100 để trình Chính phủ xem xét, ban hành trong quý 4 năm 2020.
Đề xuất đổi mới phương thức, cơ chế chính sách để giải quyết căn bản nhà ở cho các đối tượng thu nhập thấp.
Đồng thời phối hợp với các địa phương, đặc biệt là thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung chỉ đạo, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp đẩy mạnh phát triển nhà ở xã hội.
Đáp ứng nhu cầu của người thu nhập thấp, nhất là công nhân.